Tại Nghệ An, các địa phương đang tích cực ra quân làm thủy lợi.
Ước tính có hơn 130.000 người đã được huy động tham gia với tổng giá trị ngày công đạt hơn 20 tỷ đồng.
Trong những ngày gần đây, Nghệ An đã tổ chức lễ ra quân hưởng ứng phong trào toàn dân tham gia làm thủy lợi năm 2000.
Trong đó đặc biệt chú trọng vào các địa phương thường xuyên bị ngập lụt.
Đợt ra quân làm thủy lợi năm nay sẽ gắn với việc tiếp tục thực hiện chương trình kiên cố hóa kênh mương.
Tập trung xử lý bồi trúc các đập đất, nạo vét kênh mương tưới tiêu nội đồng, khơi thông các trục tiêu chính.
Nạo vét thông thoáng các kênh dẫn, bể hút, trạm bơm, công trình lấy và cấp nước sinh hoạt.
Phong trào được duy trì từ ngày 16 tháng 10 đến ngày 31 tháng 12.